sau hai mươi ngày bà giám khảo sẽ chấm điểm và trao giải cho hộ dân đoạt giải

Như một kỷ niệm để nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh Covid-19. Trong phần tiếp theo của chương trình, cảnh sát giao thông tăng cường kiểm tra phòng chống dịch Covid-19 trên xe khách. Những chàng trai miền Trung tình nguyện lái xe đến hỗ trợ vùng dịch Bắc Giang.
Thưa quý vị, khi tham gia giao thông thì nguy hiểm có thể đến từ bất cứ đâu trong suốt lộ trình di chuyển.
Có những vụ tai nạn mà lỗi đến từ người điều khiển phương tiện, nhưng cũng có những trường hợp họ chỉ là nạn nhân của một hành vi vô ý thức của những người khác.
Tai nạn hy hữu sau đây sẽ cho thấy mức độ nguy hiểm của một hành vi thiếu ý thức đã dẫn đến hậu quả nghiêm trọng như thế nào. Liên quan.
Những hình ảnh trên, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang cho biết là đơn vị đang phối hợp với Công an huyện Chợ Gạo trích xuất camera an ninh để điều tra truy tìm nam thanh niên có hành vi trên.
Thông tin khác, đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đã thiết lập 12 chốt kiểm dịch người và phương tiện ra vào thành phố. Các chốt này hoạt động 24 trên 24 giờ tại các cửa ngõ ra vào và đây là biện pháp siết chặt phòng chống dịch COVID-19 của Đà Nẵng trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Theo đó, tất cả các phương tiện và người dân khi ra vào thành phố buộc phải thực hiện các quy định phòng chống dịch bệnh như là đo thân nhiệt, sát khuẩn, khai báo y tế và kiểm tra phương tiện.
Đối với từng tài xế đi đến các khu vực vùng dịch muốn vào thành phố thì phải thực hiện cách ly theo quy định.
Nếu không đồng ý thì họ sẽ phải quay xe trở về địa phương. Các phương tiện không thuộc các khu vực có dịch sẽ được đi vào thành phố.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có công văn yêu cầu các đơn vị vận tải hành khách, các bến xe lập lưu trữ danh sách phương tiện hành khách tuyến đường đi di chuyển của các nhà xe.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội cũng tăng cường tuần tra kiểm soát liên tục trên các chuyến xe khách liên tỉnh nhằm đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong thời điểm hiện tại.
Xe khách là phương tiện phổ biến và tập trung đông người, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trên diện rộng giữa các tỉnh. Vì vậy, công tác phòng chống dịch trên các phương tiện này cần được kiểm soát chặt chẽ. Ghi nhận tại tuyến đường 1A, Pháp Vân Cầu Giẽ, cửa ngõ của các chuyến xe liên tỉnh phía Nam Hà Nội.

Đang được thực hiện song song với công tác kiểm tra phòng chống dịch bệnh trên xe khách. Trong khi kiểm tra xe khách, trước tiên chúng tôi sẽ thực hiện theo đúng quy định về tuần tra kiểm soát, sau đó về thực hiện công tác 5K của Bộ Y tế, chúng tôi yêu cầu những người hành khách trên xe phải đeo khẩu trang, thực hiện giãn cách ghế với nhau đủ đúng khoảng cách theo Bộ Y tế đã khuyến cáo và nhắc nhở tài xế là đảm bảo đủ nước sát khuẩn, vệ sinh an toàn khi vận chuyển hành khách trên tuyến.
Mặc dù lưu lượng phương tiện và người tham gia giao thông thời gian này đã giảm hẳn, tuy nhiên người dân không nên chủ quan.
cần thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế khi tham gia các loại phương tiện công cộng. Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng khác, tuần tra kiểm soát xử lý nghiêm với những trường hợp vi phạm về quy định phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh tại hai địa phương là Bắc Ninh và Bắc Giang vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Và mới đây, một chuyên gia người Nhật làm việc tại khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, hiện đang cư trú tại một khách sạn trên địa bàn quận Tây Hồ, Hà Nội, được xác định là dương tính.
Còn tại huyện Sóc Sơn cũng đã ghi nhận một ca mắc là người làm nghề thu mua sắt vụn ở Bắc Giang.
Và trước thực tế này, Hà Nội đã và đang tiến hành nhiều biện pháp để quản lý chặt chẽ những người có liên quan tới vùng dịch và các địa bàn giáp ranh nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Tòa nhà này là nơi từng ghi nhận một trường hợp chuyên gia người Nhật Bản là F1 làm việc tại khu công nghiệp Bắc Giang.
Vì vậy, mọi quy trình quản lý đều được thực hiện nghiêm ngặt dưới sự giám sát của lực lượng chức năng và tổ COVID-19 cộng đồng.
Và không chỉ tại đây, chính quyền các cấp của thành phố Hà Nội cũng đã và đang tiến hành nhiều biện pháp phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan chức năng.
Lấy mẫu và giám sát những cá nhân có yếu tố dịch tễ, các chuyên gia nước ngoài làm việc tại Bắc Ninh, Bắc Giang.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực, rồi lực lượng y tế phường, đặc biệt là phát huy vai trò của tổ Covid cộng đồng.
Để đến các cơ sở lưu trú, trước hết là tuyên truyền để các cơ sở lưu trú thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuyên truyền cho khách lưu trú thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Đã giao trách nhiệm cho trưởng công an quận cũng như chủ tịch ủy ban các phường để thường xuyên rà soát.
Và đồng thời các cơ sở lưu trú trên địa bàn quận phải thường xuyên kiểm tra, rà soát, giám sát các quy trình người.
Là địa phương giáp danh với Bắc Ninh, Bắc Giang.
Trung bình mỗi ngày huyện Sóc Sơn có khoảng 5.000 người lao động di chuyển sang tỉnh bạn làm việc.
Vì vậy, huyện đã thành lập 6 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ, tăng cường rà soát, kiểm tra.
Và yêu cầu người dân khai báo y tế thông qua những tổ COVID-19 cộng đồng. Hướng dẫn cho người dân.

trung bình mỗi ngày huyện sóc sơn có khoảng năm người lao động di chuyển sang tỉnh bạn làm việc
Có yếu tố liên quan đến dịch tễ và tại các địa bàn giáp ranh với các địa phương có dịch là hết sức cần thiết.
Ngăn chặn có hiệu quả nguy cơ lây lan của dịch bệnh.
Theo đề xuất của Bộ Công Thương, Chính phủ đã đồng ý giảm giá điện đợt 3 vì dịch COVID-19.
Cơ sở cách ly không thu phí sẽ được miễn 100% tiền điện từ nay cho đến hết tháng 12.
Còn cơ sở khám chữa bệnh cho bệnh nhân nhiễm nghi nhiễm COVID-19 được giảm giá tiền điện 20% cho đến hết năm.
Người dùng là hộ.
Tiêu dùng sinh hoạt, các doanh nghiệp sản xuất, cơ sở chính sự nghiệp không được có xem xét để hưởng chính sách này.
Với quy mô được thu hẹp, dự kiến tổng số tiền hỗ trợ đợt 3 sẽ là hơn 1.000 tỷ đồng.
Đây là đợt giảm giá tiền điện thứ ba cho các đối tượng chịu ảnh hưởng vì Covid-19 từ đầu năm 2020 đến nay.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến phức tạp.
Bộ Công an đã cử hàng trăm y bác sĩ, cán bộ chiến sĩ, học viên trong toàn lực lượng.
Chi viện cho tuyến đầu tại hai tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Tại hậu phương cùng với người dân chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Lực lượng công an cũng đã có nhiều hành động thiết thực để ủng hộ và hỗ trợ người dân vùng dịch.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Triệu đồng, 4,5 tấn hoa quả là kết quả mà cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã quyên góp cho tuyến đầu chống dịch và hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho người dân.
Tại hai tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh.
Dịch bệnh bùng phát thì cái cuộc sống bình thường của mọi người dân ở các cái khu vực mà có dịch là khó khăn.
Và bị hạn chế rất nhiều, đặc biệt là cái công tác sản xuất kinh doanh là cũng bị trì trệ.
Cho nên là cái việc mà kêu gọi cán bộ chiến sĩ góp một phần nhỏ cái công sức cũng như cái vật chất.
Để ủng hộ đồng bào ở các cái vùng dịch là rất quan trọng.
Trước hết là động viên cái tinh thần.
Mọi người dân. Thứ hai nữa là để góp phần là rất nhỏ trong cái vấn đề để cơ sở vật chất.
Và động viên mọi người vượt qua được cái dịch bệnh Covid-19.
Theo lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự, toàn bộ số tiền quyên góp sẽ thông qua Công an tỉnh Bắc Giang.
Và Bắc Ninh để trao tới lực lượng tuyến đầu chống dịch tại hai địa phương này.
Bên cạnh đó, nông sản tại hai tỉnh này được chính cán bộ chiến sĩ, công nhân viên trong cục.
Hưởng ứng hỗ trợ tiêu thụ.
Góp phần nhỏ giúp bà con hai tỉnh có thể tiêu thụ nông sản đang vào dịp thu hoạch được nhanh chóng.
Có cái kế hoạch là hỗ trợ bà con nông dân tỉnh Bắc Giang và Bắc Ninh của Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Thì Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên cũng như là công đoàn của Cục C02 đã xin ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo cục.
Đảng ủy thường vụ lãnh đạo cục đã lên kế hoạch để triển khai đến từng đơn vị, đến từng cán bộ chiến sĩ.
Và mỗi người sẽ ủng hộ mua hộ bà con.
Và đã ủng hộ được là 4,5 tấn, trong đó thì đã có 2,5 tấn dưa hấu và 2 tấn dưa lê.
Chúng tôi là những cán bộ, đoàn viên thanh niên, hội viên, hội phụ nữ, đoàn thanh niên công đoàn của Cục Cảnh sát Hình sự.
Cũng hưởng ứng cái lời kêu gọi của Chính phủ, cũng muốn góp một phần nhỏ bé cái công sức của mình.
Chung tay cùng với các lực lượng tuyến đầu tham gia công tác phòng chống dịch.
Cũng vừa là chia sẻ cùng giúp đỡ cùng bà con nhân dân trong lúc khó khăn hoạn nạn. Nhưng.
Đồng thời cũng là qua cái việc này chúng tôi đã tuyên truyền được cho các đồng chí cán bộ hội viên trẻ của các tổ chức đoàn hội của chúng tôi.
Là thêm những phần chung tay giúp sức và có thêm những cái cống hiến nhiều hơn nữa cho việc phục vụ cái sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chương trình quyên góp hỗ trợ cho tuyến đầu chống dịch và ủng hộ tiêu thụ nông sản cho hai tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh của Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã thể hiện sự đoàn kết tương thân tương ái, trách nhiệm vì đất nước, vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc chiến với dịch bệnh.
Những ngày gần đây, các phương tiện thông tin đại chúng cũng như là các trang mạng xã hội đã chia sẻ rất nhiều thông tin về chàng trai trẻ Đặng Minh Trí.
Quê ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đã một mình lái xe cứu thương từ miền Trung ra hỗ trợ tỉnh Bắc Giang chống dịch.
Tinh thần dấn thân vì cộng đồng của anh khiến chúng ta vô cùng cảm phục và đáng quý hơn là sau anh Trí thì đã.
Có thêm những người con của quê hương miền Trung tình nguyện lái xe ra hỗ trợ Bắc Giang.
Vì lời Bác dặn, yêu Tổ quốc, yêu đồng bào, vì tinh thần cả nước chống dịch. Tạm biệt Quảng Bình một thời gian, tạm biệt gia đình, tạm biệt cô gái tôi yêu.
Đó là những dòng chia sẻ đầy tình cảm, tạm biệt những người thân yêu của anh Đặng Minh Trí trên trang cá nhân Facebook trước khi tự lái chiếc xe cứu thương vượt gần 600 km ra Bắc Giang.
Chung tay chống dịch.
Báo đài cũng biết là Bắc Giang là tình hình dịch diễn biến phức tạp và căng thẳng, cho nên em cũng hỏi xin xe của công ty để ra đây hỗ trợ với Bắc Giang phòng.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Phần em làm là vì nghĩa vụ của mình là công dân, cho nên ba mẹ em cũng hoàn toàn ủng hộ và đồng ý.
Do tình hình dịch bệnh phức tạp nên công việc hàng ngày của Trí cũng không cố định.
Khi thì vận chuyển các mẫu bệnh phẩm cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Khi thì vận chuyển các vật tư y tế cho các bệnh viện giã chiến hoặc đưa cán bộ đi kiểm tra khu cách ly.
Bất cứ khi nào cần, anh đều sẵn sàng lên đường.
Những lúc mệt mỏi nhất, anh lại được nghe những lời động viên của bố mẹ từ quê nhà qua chiếc điện thoại. Ngày bắt đầu công việc thì không thể tính giờ giấc được. Có thể em đi làm sớm từ lúc 1 giờ 20 sáng đến tận 9, 10 giờ đêm em mới về. Một ngày thì em cũng ngủ nghỉ, tranh thủ ngủ nghỉ được khoảng tầm 4 tiếng.
Bắc Giang quản lý được, kiểm soát được dịch bệnh và mong là mau dịch bệnh mau hết.
Trước cái tình hình phức tạp của dịch bệnh thì nhằm chia sẻ với lại cán bộ y bác sĩ của CDC Bắc Giang nói riêng.
Và tất cả các lực lượng bác sĩ của trong tỉnh nói chung.
Có một số đồng chí là từ miền Trung như là Quảng Bình, Nghệ An.
Đã ra đến CDC để cùng chia sẻ, đóng góp để đẩy lùi dịch bệnh.
Trân trọng những tình cảm và hành động đẹp mà anh Trí đã dành cho quê hương Bắc Giang.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã quyết định tặng bằng khen cho anh.
Nghĩa cử lan tỏa, đã có thêm hai người con quê hương miền Trung nữa là anh Nguyễn Hoàng Hà và anh Nguyễn Đình Quảng.
Quê đều ở huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, cũng lặn lội ra Bắc Giang chống dịch.
Qua một số phương tiện thông tin thì chúng tôi cũng biết được là.
Ở Bắc Giang tình hình dịch bệnh đang căng thẳng thì đương nhiên là cũng có một chút phần nào lo lắng.
Nhưng mà vì công việc cần gấp thôi thúc chúng tôi phải lên đường.
Được biết, chiếc xe cứu thương của hai anh là chiếc xe thiện nguyện, không phải xe chạy dịch vụ.
Trước khi đến Bắc Giang, hai anh cũng đã chuyên chở được hàng trăm bệnh nhân nghèo của tỉnh Nghệ An những khi nguy cấp.
Và giờ đây, các anh lại cùng với chiếc xe, không quản ngại ngày đêm đi đến những nơi tâm dịch của Bắc Giang.
Để giúp địa phương dồn sức.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Nếu cho tôi chọn lại, tôi vẫn chọn vào Bắc Giang. Tôi không.
Chúng tôi không hối hận chuyện đó, mặc dù khi đi chúng tôi đã biết được là khi nào dịch ổn thì chúng tôi mới về.
Vâng thưa quý vị, bao giờ hết dịch thì chúng tôi sẽ về.
Lời khẳng định, lời hứa của những người con ở khúc ruột miền Trung.
Ngay tại giữa nơi tâm dịch vừa rồi vừa khiến chúng ta thật sự xúc động.
vâng xin cảm ơn các anh
Các anh vì những đóng góp thiết thực đã dành cho quê hương Bắc Giang.
Tin rằng là với thật nhiều việc làm tốt đẹp như thế này thì chúng ta sẽ sớm chiến thắng được dịch bệnh.
Và các anh cũng sẽ sớm được trở về bên những người thân yêu.
Và chương trình An ninh ngày mới đến đây cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.